Trong bối cảnh dịch COVID-19 hiện nay, người tiêu dùng giảm mạnh tần suất mua sắm trực tiếp để hạn chế tiếp xúc.
Nắm bắt được điều đó, nhiều ứng dụng mua sắm trực tuyến nhu yếu phẩm hay còn gọi là đi chợ hộ đã nhanh chóng phát triển.
Và trở thành lựa chọn hàng đầu để đáp ứng nhu cầu của người dân.
2 tuần nay, thay vì tự đi chợ hay siêu thị, chị Hương lại chọn cách đặt hàng trên các trang ứng dụng như thế này.
Trung bình cứ 2 đến 3 ngày, chị lại đặt một lần, mỗi lần từ 7 đến 800 nghìn đồng.
Chủ yếu là mặt hàng nhu yếu phẩm như thực phẩm, đồ gia dụng.
Còn theo chị Thái, người có nhiều kinh nghiệm mua sắm online cho biết, hình thức đi chợ hộ của các siêu thị dù mới nhưng rất tiện lợi.
Dù chưa được như trực tiếp đi mua sắm, nhưng trong thời điểm hiện nay, đây là sự lựa chọn hợp lý.
Vì chúng ta hoàn toàn có thể ngồi nhà và chọn những cái thực phẩm mà mình muốn. Các mặt hàng thì cũng đa dạng. Tuy nhiên thì có đôi khi bởi vì thời gian mất thời gian giao hàng ấy nên mình cảm thấy là nó mất đi cái độ tươi của sản phẩm.
Và thứ hai là phải gom khá là nhiều đồ.
Hiện các ứng dụng phục vụ dịch vụ đi chợ hộ đã phát triển khá đa dạng.
Bên cạnh các dịch vụ trên Be, Uber Food thì các siêu thị, doanh nghiệp về lĩnh vực thực phẩm cũng phát triển nhiều ứng dụng mua sắm trực tuyến.
Và những dịch vụ ưu đãi khuyến mại hấp dẫn.
Ví dụ như là đồng giá 15.000.
Đồng cho phí vận chuyển cho những cái đơn hàng mà dưới 5 km.
Đồng thời thì NowFresh cũng phối hợp với các cửa hàng thực phẩm sạch để mang đến những cái ưu đãi lên tới 40% cho các sản phẩm các hàng hóa thiết yếu hàng ngày.
Số lượng người dùng Scan and Go hay gọi là đi chợ online thì tăng gấp 15 lần so với bình thường.
Điều đấy chứng tỏ một điều là gì?
Đấy là người dân họ luôn có mong muốn đấy là có thể mua được đầy đủ những mặt hàng thiết yếu, mua đồ tươi sống.
nhưng vì mùa dịch nên là họ cũng không muốn
điều đấy chứng tỏ một điều là gì
Những nơi đông người kiểu có sẽ tăng cái khả năng tiếp xúc mà có thể lây nhiễm về virus.
Chúng tôi hướng đến một cái văn hóa về tiêu dùng có kế hoạch để chúng ta đáp ứng được đúng cái nhu cầu thiết yếu.
Không bị phải mua quá hay là phải tích trữ hay phải là thậm chí là tránh được cả những cái nguy cơ về đầu cơ.
Để cho toàn bộ thị trường của chúng ta đều có những nguồn hàng hóa tốt nhất.
Dịch vụ đi chợ hộ đã có mặt trên thị trường Việt Nam vài năm nay.
Tuy nhiên chưa thực sự phổ biến do thói quen của người nội trợ.
Vì vậy, thời điểm phòng chống dịch bệnh hiện nay đã thay đổi một phần thói quen mua sắm của người dân.
Đây cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp phát triển lĩnh vực này.